Mức phạt là 500.000 đồng, tước giấy phép lái xe 2 tháng. Xin thông báo cho anh Trần Đắc Minh, anh vi phạm với lỗi vi phạm là đi vào đường có biển báo hiệu có nội dung cấm đi vào đối với loại phương tiện đang điều khiển. Kèm theo là anh không có giấy phép lái xe, không có giấy đăng ký xe và không có giấy chứng.
Ngoài ra, hai người đi xe đạp tập thể thao buổi sáng lưu thông vào làn xe bốn bánh cũng đã bị phát hiện.
Đối với hai trường hợp này, một người dưới 14 tuổi nên cảnh sát giao thông không lập biên bản xử phạt mà chỉ nhắc nhở, người còn lại bị phạt lỗi điều khiển xe đạp đi vào đường có biển báo hiệu có nội dung cấm đi vào đối với loại phương tiện đang điều khiển.
Với mức phạt là 250.000 đồng.
Qua đây, lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm đề nghị người dân tuân thủ nghiêm các quy định của luật giao thông.
Không vì đường thông thoáng do giãn cách xã hội mà vi phạm.
Trước kiến nghị của Sở Y tế thành phố tiếp tục thực hiện giãn cách thêm 14 ngày.
Do đó, trong thời gian này, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thường xuyên kiểm tra và xử lý nghiêm các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Theo thông tin từ Công an thành phố Hồ Chí Minh, trong hôm nay ngày 14 tháng 6, lực lượng chức năng đã làm thủ tục trục xuất 13 người nước ngoài nhập cảnh trái phép bị phát hiện, bắt giữ từ đầu tháng 6 năm 2000.
Theo Công an tp hcm, trước tình hình dịch Covid mười chín.
Diễn biến phức tạp, các đơn vị địa phương triển khai cấp bách biện pháp phòng chống, tăng cường tuần tra kiểm soát, kiểm tra hành chính nhằm kịp thời phát hiện ngăn chặn người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Đồng thời xử lý nghiêm những người tổ chức cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch có hiệu quả.
Tháng 6 năm 2021, Công an tp Hcm tiếp tục trục xuất 13 người nước ngoài nhập cảnh trái phép bị phát hiện bắt giữ tại tp Hcm.
Đây là đợt trục xuất thứ ba từ đầu năm 2021 đến nay.
Giống như hai đợt trước, những người nước ngoài nhập cảnh trái phép khai nhận mục đích tìm việc làm tại tp hcm hoặc chờ để được đưa sang lao động tại Campuchia.
Những người nước ngoài này đã được kiểm tra y tế và hoàn thành thời gian cách ly ở huyện Nhà Bè.